Theo kế hoạch, cuộc bầu cử thành viên mới của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2023-2025, trong đó Việt Nam là một ứng viên.
Sẽ diễn ra tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ vào ngày hôm nay, 11 tháng 10 theo giờ địa phương.
Trước đó, ngày 7 tháng 10, Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc đã bế mạc khóa họp thường kỳ lần thứ 51.
Sau 4 tuần làm việc.
Đoàn Việt Nam do Đại sứ Lê Thị Tuyết Mai, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc.
Tổ chức Thương mại Thế giới và các tổ chức quốc tế khác tại Geneva làm trưởng đoàn, đã tham gia tích cực tại khóa họp.
Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc gồm 47 quốc gia thành viên, được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bầu vào.
Với tư cách đại diện nhóm quốc gia theo phân vùng địa lý, mỗi nhiệm kỳ của thành viên kéo dài 3 năm.
Việc Việt Nam lần thứ hai ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc là một chủ trương đúng đắn.
Thể hiện trên thực tế đường lối đối ngoại của Đại hội 13 của Đảng, lấy con người là trung tâm của phát triển.
Và được chia sẻ những thành quả của quá trình phát triển, đồng thời cũng minh chứng cho những nỗ lực của Việt Nam.
Trước những thành quả bảo đảm quyền con người trong thời gian qua.